Ngày 13 tháng 2, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Văn Tùng,
Tuổi, trú tại xã Ea Bờ Hốc, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người và mua bán tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Và bị can Nguyễn Văn Bình, 43 tuổi, trú tại huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk về tội che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng năm 2016, đối tượng Nguyễn Văn Tùng có mối quan hệ tình cảm với chị Nguyễn Nữ Mạnh Huyền, 39 tuổi, trú cùng xã.
Khoảng 16 h ngày 21 tháng 7 năm 2019, Tùng mang theo một súng AK và một băng 27 viên đạn đến nhà chị Huyền.
Bắn vào phía sau cổ khiến chị Huyền gục ngã. Tùng bắn một phát vào cằm để tự sát.
Hai người được đưa đến bệnh viện để cấp cứu và điều trị.
Sáng ngày 25 tháng 7 năm 2019, Tùng đã bỏ trốn khỏi bệnh viện và nhờ Nguyễn Văn Bình đưa đi.

Mặc dù biết rất rõ đối tượng Tùng bắn người và bỏ trốn, nhưng Bình vẫn đưa bạn ra Bắc để trốn.
Khi cả hai đến thành phố Đà Nẵng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Theo kết luận giám định, chị Huyền bị thương tích 63%.